Có hai tiền án về tội đánh bạc. Công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Phạm Duy Khánh sinh năm 1992, trú tại ấp Tam Hưng, xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết vào tháng 1 năm 2018, trong lúc nhậu với anh Trần Quốc Thiên.
Trú tại cùng địa phương, thì giữa Phạm Duy Khánh và anh Thiên xảy ra mâu thuẫn.
Khánh đã dùng gạch ống ném vào đầu anh Thiên gây thương tích.
Cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Nhưng đối tượng Khánh bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua truy tìm đến ngày 28 tháng 2 năm 2019, lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ đối tượng khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, tàu SIR 413 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa thuyền viên Lê Quốc Toàn, 21 tuổi.
Trú tại tỉnh Bình Thuận về bờ bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình.
Chiều ngày 25 tháng 2, tàu dịch vụ dầu khí.
Everest 6 đã va chạm với tàu cá BD 94005 TS.
Hậu quả làm tàu cá bị chìm tại khu vực cách mũi Vũng Tàu khoảng 7 hải lý.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, tàu Everest 6 và một tàu cá hoạt động gần khu vực.
Đã cứu vớt được 14 ngư dân.
Tuy nhiên, một người đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Anh Lê Quốc Toàn bị mất tích.
Đến 7 giờ 42 phút sáng nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường.
Đã phát hiện một thi thể cách vị trí tàu cá BD 94005 TS.
Về phía tây nam.
Qua nhận dạng ban đầu của người thân, thi thể người bị nạn.
Có thể là thuyền viên Lê Quốc Toàn.
Từ ngày hôm nay thì các cơ sở y tế bắt đầu sử dụng hồ sơ bệnh án điện tử.
Thay cho sổ khám chữa bệnh trước kia.
Trong đó thì bệnh án điện tử bao gồm hồ sơ bệnh án nội trú, hồ sơ bệnh án ngoại trú.
Và các loại hồ sơ bệnh án khác.
Mỗi người bệnh chỉ có một mã số quản lý.
Lưu trữ hồ sơ bệnh án điện tử tại một cơ sở khám chữa bệnh.
Hồ sơ bệnh án điện tử phải đáp ứng các yêu cầu ghi nhận toàn bộ nội dung thông tin.
Như hồ sơ bệnh án giấy và có chữ ký số của người chịu trách nhiệm.
Đặc biệt, hồ sơ bệnh án điện tử phải tuân thủ việc bảo vệ thông tin cá nhân.
Bệnh án điện tử cập nhật các thông tin của bệnh nhân trong quá trình khám sức khỏe.
Sẽ là kho dữ liệu thông tin sức khỏe cá nhân trong suốt cuộc đời của mỗi người.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.